Năm nay, thời tiết nắng nóng đang gây ra những ảnh hưởng rất lớn đến khu vực Bắc Trung Bộ.
Và để khắc phục tìm hướng giải quyết, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Tăng cường công tác ứng phó với hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn và phòng chống thiên tai tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Tại hội nghị, các chuyên gia và các địa phương sẽ đánh giá thực trạng hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ và đưa ra những giải pháp thích ứng với tình trạng trên.
Đồng thời tóm tắt công tác phòng chống thiên tai năm 2019 và nhiệm vụ năm 2020 tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Đưa ra những giải pháp bảo đảm an toàn và ứng phó với mưa bão.